Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Hoàng Văn Thành, quê Thái Nguyên về tội giết người.
Thành là đối tượng đã sát hại bạn gái cũ quê tỉnh Lai Châu sinh năm 2003.
Làm nghề làm móng gần khu vực hiện trường số nhà 82 Vương Thủ Vũ, phường Khương Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Thành cho biết là từng có mối quan hệ tình cảm nhưng sau đó hai người chia tay.
Khi Thành biết bạn gái cũ có mối quan hệ mới, đây cũng chính là nguyên nhân để đối tượng gây án.